Thiết bị y tế, gây thiệt hại cho nhà nước hơn 50 tỷ đồng. Phiên tòa dự kiến diễn ra từ ngày 23 đến ngày 25 tháng 10. Một vụ vận chuyển ma túy số lượng lớn vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Sơn La phát hiện bắt giữ. Tại khu vực bản Nậm Màn, xã Huổi 1, huyện Sông Mã, đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm miền Bắc.
Chủ trì phối hợp với Phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Đồn biên phòng cửa khẩu Triềng Khương và công an tỉnh Sơn La, công an huyện Sông Mã.
Tiến hành kiểm tra hành chính đối tượng Giàng A Dua, trú tại huyện Sông Mã.
Trong bao tải đối tượng mang theo, lực lượng chức năng phát hiện có 12 viên nén trụ hình tròn.
Bước đầu Giàng A Dua khai nhận đó là ma túy tổng hợp.
Vụ việc đang được các lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Với hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng là Nguyễn Phương Linh và Trần Quốc Bảo vừa bị công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam.
Liên quan đến vụ việc, cơ quan công an còn lập hồ sơ xử lý Phạm Thị Ngọc Trang và Đoàn Thị Kim Phụng.
Cùng chú tỉnh Đồng Nai về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Công an huyện Thống Nhất bất ngờ đột kích vào một quán karaoke trên địa bàn ấp 2.
Thì bắt quả tang bốn đối tượng trên đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một dĩa nhựa màu trắng, một bộ dụng cụ sử dụng ma túy.
Tiến hành test nhanh, cả bốn đối tượng đều có kết quả dương tính với chất ma túy.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định Linh và Bảo rủ nhau đi hát karaoke.
Sau đó gọi điện cho Trang và Phụng đến hát và sử dụng ma túy.
Công an huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt giữ đối tượng Lê Hữu Đạt, trú tại xã Thanh An, huyện Cam Lộ.
Về tội cướp giật tài sản tại một tiệm vàng.
Trước đó vào trưa ngày 21 tháng 10, Công an huyện Cam Lộ nhận được tin báo.
Tại tiệm vàng Hoàng Sự ở chợ Ngã Tư Sòng thuộc xã Thanh An, huyện Cam Lộ.
Có một đối tượng đến hỏi mua vàng rồi cầm số lượng lớn vàng bỏ chạy.
Công an huyện Cam Lộ đã huy động các lực lượng.
Vào cuộc điều tra và nhanh chóng xác định được đối tượng là Lê Hữu Đạt.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng.
Cơ quan công an phát hiện 10 chỉ vàng với tổng giá trị là 58 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, Đạt khai nhận do thiếu nợ khoản tiền lớn không có khả năng chi trả.
Nên đã gây ra vụ cướp tài sản.
Vào khoảng 12 h 30 phút trưa nay, một vụ hỏa hoạn bất ngờ xảy ra.
Tại một hội trường đang tổ chức tiệc cưới trên địa bàn xã Xuân Sơn, huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vào thời điểm trên, khoảng 500 khách mời đang dự tiệc chúc mừng đám cưới.
Thì phía bộ phận giàn nhạc xảy ra chập điện.
Ngọn lửa sau đó bùng phát, lan ra khắp sân khấu, nhanh chóng bao trùm toàn bộ hội trường.
Nhận được tin báo, lực lượng dân phòng cùng công an xã Xuân Sơn đã nhanh chóng triển khai phương án chữa cháy.
Đội phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Châu Đức.
Cũng điều 4 xe cứu hỏa cùng hàng chục cảnh sát tới hiện trường.
Đến khoảng 13 h 15 phút, ngọn lửa được dập tắt hoàn toàn.
Vụ hỏa hoạn khiến một người bị thương nhẹ, ước tính thiệt hại gần 2 tỷ đồng. Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.